Nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh, ngày 1 tháng.
Sáng nay, Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Văn phòng Chủ tịch nước và Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế đã tổ chức hội thảo khoa học.
Đồng chí Lê Đức Anh với cách mạng Việt Nam và quê hương Thừa Thiên Huế.
Tham dự hội thảo có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Hội thảo đã đi sâu nghiên cứu đầy đủ toàn diện hơn về Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Trong đó tập trung khẳng định và làm sáng tỏ những vấn đề chủ yếu.
Truyền thống đấu tranh cách mạng và yêu nước của nhân dân Thừa Thiên Huế, quê hương của đại tướng.
Quá trình hoạt động cách mạng và những cống hiến xuất sắc của đại tướng đối với cách mạng Việt Nam.
Người con ưu tú của quê hương Thừa Thiên Huế.
Hội thảo là một hoạt động có ý nghĩa chính trị sâu sắc trong chuỗi sự kiện kỷ niệm 100 năm.
Ngày sinh Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh, góp phần giáo dục bồi đắp những giá trị đạo đức.
Truyền thống cách mạng, lòng yêu quê hương đất nước, đặc biệt là trong thế hệ trẻ.